Tổng giá trị hoạt động công tác hội và phong trào chữ thập đỏ toàn thành phố Hà Nội năm 2019 đạt trên 306 tỷ đồng.
Đó là thông tin vừa được công bố tại hội nghị tổng kết công tác hội và phong trào chữ thập đỏ tp Hà Nội năm 2019.
Năm 2019, các chương trình phong trào mô hình do Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội tổ chức đã tạo được dấu ấn đậm nét.
Hướng đến một cuộc sống tốt đẹp hơn với những mảnh đời kém may mắn trong xã hội.
Các hoạt động như hiến tặng mô, tạng nhân đạo, hiến máu, hỗ trợ xây nhà chữ thập đỏ, trao tặng bò, xe đạp.
Hay bữa ăn miễn phí cho bệnh nhân nghèo đã đi vào thực tiễn, chiều sâu, góp phần lan tỏa sâu rộng những giá trị nhân đạo.
Truyền thống nhân ái của dân tộc trong cộng đồng.
Với những đóng góp thiết thực và kết quả đã đạt được, Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội đã vinh dự đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Đồng thời biểu dương các nhà hảo tâm tiêu biểu có nhiều đóng góp cho các hoạt động nhân đạo của thành phố năm 2019.
Cũng tại hội nghị, phong trào thi đua năm 2020 với chủ đề Chung sức vì nhân đạo, vì mọi người, ở mọi nơi.
Và phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam đã được phát động.